dù là chưa từng học tiếng việt một cách bài bản và không thể nói được nhiều

nhân dịch năm mới thì tôi gửi lời chúc sức khỏe đến thầy pháp trung căn và gia đình
một năm mới tràn đầy sức khỏe
và một năm mới thầy có nhiều cái đóng góp hơn nữa cho thể thao việt nam

Chúng tôi là vận động viên thì biết là thầy cũng xa gia đình, thì cũng ngày Tết là cố gắng dành thời gian cắt cử nhau mỗi ngày là một vài người có thể.

trong những chức năng trang đường tiếp theo

gửi lời chúc sức khỏe đến thầy pháp trung căn
Cũng phải rất lâu rồi, thầy Park mới có một cuộc gặp gỡ mà chỉ có sự chia sẻ.

Và không thể nói được nhiều. Nhưng tôi nghĩ là mình có thể nghe hiểu tốt được khoảng 50% tiếng Việt. Nhân dịp năm mới thì tôi gửi lời chúc.

Hy vọng là thầy sẽ gắn bó lâu dài với cả đội tuyển Việt Nam. Chúc thầy là luôn luôn vui vẻ.
Và với cái tình yêu đối với bắn súng Việt Nam thì thầy cũng.